Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ ba đối tượng gồm Nguyễn Thành Em, tự phát, Mai Thị Diễm Nga và Lê Kim Thuận về hành vi cướp tài sản.
Khoảng 3 giờ ngày 19 tháng 9 năm 2015, các đối tượng đến nhà trọ Diễm Ngân thuộc khóm Mỹ Tây, phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp bàn bạc để Lê Kim Thuận mua dâm đối với bị hại là Võ Thị Kiều Oanh rồi sau đó cướp tài sản.
Khi vào nhà trọ, đối tượng Thuận dùng thuốc ngủ đã pha vào nước cho bị hại uống, sau đó cướp tài sản gồm một điện thoại di động, một xe mô tô hiệu Sirius, tổng giá trị tài sản khoảng 27 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Lãnh đã tạm giữ hình sự.
Các đối tượng.